Chị Hải đã bị cắt cổ và chảy nhiều máu nên ngay lập tức đưa chị Hải đi bệnh viện cấp cứu. Qua điều tra thu thập thông tin, cơ quan điều tra xác định nghi phạm chính là Thái Doãn Hoàn, chồng của nạn nhân. Theo khai nhận của đối tượng, do vợ chồng xảy ra mâu thuẫn trong thời gian dài nên Hoàn đã nghĩ đến chuyện sát hại vợ cho.